Trường công, trường điểm, trường chuyên, lớp chọn đã từng là mơ ước của nhiều vị phụ huynh và học sinh.
Tuy nhiên gần đây, không ít phụ huynh đã cho con bỏ trường công để chuyển sang học trường dân lập.
Lợi thế trường công bị bào mòn vì dạy thêm, học thêm, vì sĩ số và vì nhiều yếu tố khác.
Trong khi phụ huynh thì muốn giải phóng cho con khỏi những áp lực của học hành.
Và thực tế, với nhiều trường dân lập, để có được một suất học trong mùa tuyển sinh năm nay là điều không hề dễ.
Lớp học này đã có đến hơn nửa học sinh đến từ các trường công lập trong thành phố.
Sau một năm học tại đây, các em đã bắt đầu quen với nền nếp học tập, những kỷ luật chặt chẽ của nhà trường.
Và đặc biệt là tiêu chí học thật, thi thật, nói không với gian lận thi cử luôn được đề cao trong ngôi trường này.
Khi vào Lương Thế Vinh rồi thì con chỉ là hơi bất ngờ.
Bởi vì các bạn ấy học một cái chương trình nó nâng cao hơn so với trường công.

Cách làm bài với cả cách dạy của các thầy cô nó cũng khác lạ so với các trường công.
Có cô giáo người quen của gia đình cũng có nói là khi mà em cho con lựa chọn vào trường Lương Thế Vinh.
Thì em phải lựa chọn, phải hết sức cân nhắc về cái vấn đề kỷ luật.
Nếu như con mình mà không đáp ứng được vấn đề kỷ luật thì có thể là sau khi con vào học rồi.
Mà con có thể chuyển trường chỗ khác thì nó sẽ khó khăn.
Đối với con lại phải là một cái bước.
Chuyển trường nữa. Thì cái riêng cái vấn đề đấy thì tôi sẽ cố gắng là về với phụ huynh và nhà tôi cũng sẽ yêu cầu các con mình.
Là phải đạt được cái vấn đề kỷ luật của trường.
Những thiết bị cho phép kiểm soát thời gian ở trường của học sinh.
Những nội quy nhắc nhở cụ thể, chi tiết.
Những bản cam kết về kỷ luật học đường.
Và một triết lý giáo dục đề cao việc dạy người học làm người tử tế trước khi học chữ.
Đó là những thứ đầu tiên.
Khi bước vào ngôi trường tư thục này, học sinh được tiếp cận.
Và những hình ảnh như thế này cũng không hề hiếm sau những tiết học.
Đúng là hà khắc, nghiêm khắc có phần hà khắc.
Nhưng mà đi đúng vào trọng tâm, xử lý lỗi của học sinh.
Không dính đến những cái về mặt là tâm lý hay là về mặt cảm xúc.
Mà đi sâu vào việc là xử lý lỗi và giải quyết lỗi đấy ạ.
Còn tại ngôi trường này.
Cuộc sống nội trú rèn luyện tính tự lập, sự tự tin và chương trình đào tạo phát triển năng lực cá nhân.
Chú trọng thực hành, ứng dụng công nghệ thông tin trong các hoạt động học tập.
Là những yếu tố hấp dẫn khiến các vị phụ huynh quyết định gửi con vào đây.
Phương pháp giảng dạy ở đây rất là hấp dẫn.
Bên cạnh đó là những hoạt động trải nghiệm rất tốt, hướng con người phát triển một cách toàn diện hơn.
Thì mẹ em và em đã hoàn toàn đồng ý ngay từ cái lần tham quan đầu tiên ạ.
Cái bọn con học ấy nó áp dụng được vào thực tế và bọn con được trực tiếp thực hành.
Vậy nên là con có cảm giác là cái việc học của mình nó thực sự đang là học thật và đang có ý nghĩa thật.
Chứ không phải là chỉ làm, chỉ học để cho qua bài, qua môn, để lên lớp.
Trong suốt 5 ngày trên một tuần bọn em ở đây, cho nên là đương nhiên thì khác với những các trường công khác.
Bọn em cũng sẽ có những cái kỷ luật riêng.
Ví dụ như ở ký túc xá chúng em phải đi ngủ lúc 10 giờ 10 ạ.
Và ở nhà thì bọn em có thể thức đến 1 giờ sáng không ai nói gì hết.
Có thể nói là sự lựa chọn số 1.
Để có thể nhận được những cái trải nghiệm mà con đang hướng tới để kiểu hướng tới trong tương lai ạ.
Những năm học gần đây, một số trường phổ thông ngoài công lập đã thu hút được sự quan tâm.
Tin tưởng của phụ huynh bằng chính sự năng động, nhạy bén của mình trong đổi mới giáo dục.
Có những trường thậm chí đã được đặt trong tốp đầu mỗi mùa tuyển sinh với điểm thi đầu vào.
Cao hơn rất nhiều những trường công lập.
Dù chi phí mà phụ huynh bỏ ra khi cho con học tại những ngôi trường này.
Chắc chắn không hề rẻ.
Điều này cho thấy những lợi thế về học phí sẽ không còn hấp dẫn nếu các trường công lập không thực sự tự thay đổi.